Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1966, tại thôn 3, xã Kiển Bái, huyện Thủy Nguyên về tội giết người để điều tra theo quy định.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, vào tối ngày 15 tháng 8, do mâu thuẫn với con gái là Nguyễn Thị Hiền về việc đã xây dựng gia đình nhưng không về nhà chồng nên ông Hải yêu cầu chị Hiền về ở nhà chồng.
Do không nghe lời bố, giữa ông Hải và chị Hiền xảy ra xô xát, sau đó ông Hải lấy xe máy đi đến cửa hàng xăng dầu trên quốc lộ 10 thuộc địa phận thôn 2, xã Kiển Bái, mua khoảng 15 lít xăng mang về đổ vào trong phòng ngủ của chị Hiền rồi dùng bật lửa châm lửa đốt dẫn đến vụ cháy.
Hậu quả làm 4 người có mặt trong phòng là bà Nguyễn Thị Thúy, 50 tuổi, là vợ của ông Hải, chị Hiền và anh Khương là chồng chị Hiền và cháu Nhi, con gái của chị Hiền anh Khương tử vong, tài sản trong căn phòng bị hư hỏng hoàn toàn.